Sáng ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đang cách bờ biển phía Nam Trung Bộ nước ta khoảng trên 200 km.
Dự báo từ tối và đêm nay, áp thấp nhiệt đới sẽ đi vào khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp, sau đó là tan dần.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trên vùng biển phía tây khu vực giữa Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Còn khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, trong hôm nay và sáng ngày mai.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến.
Là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, ngày nắng với nền nhiệt độ giao động là từ 18 đến 27 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ chiều tối mai do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông nên khu vực sẽ có mưa rông rải rác vào lúc đêm và sáng.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ, trời chuyển lạnh cả ngày.
Trong khi đó, tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa nhiễu động gió trên cao nên thời tiết chưa có nhiều biến động.
Chủ yếu vẫn chỉ có mưa vài nơi, đêm và.
Trong ngày thì có nắng nhẹ với mức nhiệt cao nhất phổ biến là từ 26 đến 29 độ, có nơi còn cao hơn.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Bình, Quảng Trị.
Trong hôm nay cũng chỉ có mưa vài nơi, riêng Thừa Thiên Huế sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Sau đó từ chiều tối mai, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên toàn khu vực sẽ có mưa rông mạnh, có nơi mưa vừa đến mưa rất to.
Do liên tục có mưa lớn.
Trong những ngày tới nên người dân tại khu vực Trung Bộ, đặc biệt là các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Cần đề phòng có lũ quét và sạt lở đất đá, ngập úng ở những vùng trũng thấp.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận do chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nên từ nay đến hết ngày mai có mưa vừa mưa to ở phía bắc của khu vực.
Sau đó từ ngày 28 thì vùng mưa lớn sẽ lan ra toàn khu vực.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực không quá cao, ngày đêm giao động là từ 23 đến 30 độ, có nơi còn trên 31 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai có mưa vừa, mưa to đến rất to và rông ở phần phía bắc khu vực.
Sau đó từ ngày 28 tháng 10, mưa giảm, chỉ còn ở diện giải rác.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có quá nhiều biến đổi, ngày đêm giao động là từ 19 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong thời gian 3 ngày tới thì có mưa rông rải rác.
Riêng hôm nay và ngày mai, tại khu vực ở miền Đông Nam Bộ thì có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ ngày mai thì mưa giảm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn chưa có nhiều biến động.
Cao nhất ngày giao động xung quanh ngưỡng là từ 30 đến.